Thực hiện nghiêm túc chỉ thị của Thủ tướng về giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền và người dân thành phố Đà Nẵng đang cùng chung sức đồng lòng, khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch, quyết tâm khống chế đẩy lùi dịch bệnh.
Tuyên truyền nâng cao ý thức người dân là một trong những biện pháp mà chính quyền thành phố đang tập trung triển khai.
Trước tình trạng chủ quan của người dân, Ủy ban nhân dân phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu đã chủ động thành lập tổ tuyên truyền xuống khu dân cư.
Hướng dẫn người dân kiến thức và kỹ năng tự bảo vệ mình và gia đình trước diễn biến mới của dịch bệnh.
Có phần nào đó người dân có tư tưởng chủ quan. Tôi đi quan sát quanh địa bàn phường thì thấy cái người dân đeo khẩu trang cũng chưa được nhiều cho lắm.
Do đó thì về báo cáo với đảng ủy và tổ chức họp và tiến hành phát khẩu trang miễn phí cũng như là nước rửa tay sát khuẩn cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là ở những khu vực người dân còn khó khăn.
Theo chỉ đạo mới nhất của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Từ giờ ngày mai, cửa hàng ăn uống chỉ được bán qua mạng để bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch.
Ngay khi nhận được thông tin, chiều nay chị Nguyễn Thị Tiên đã chủ động dọn hàng quán.
Tạm dừng hoạt động kinh doanh, thực hiện nghiêm túc chủ trương mới của chính phủ và thành phố.
Qua cái đợt chống dịch thì lần này lần thứ hai, cho nên là mình cũng phải là tự nguyện làm theo lời của Thủ tướng Chính phủ.
Nói là chống dịch như chống giặc, cho nên là.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ sẽ chính thức áp dụng trong 15 ngày bắt đầu từ 0 giờ ngày mai.
Đối với các quận Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ, Liên Chiểu.
Một lần nữa, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Đà Nẵng lại thể hiện quyết tâm cùng đồng sức đồng lòng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.